Trước sự việc chung cư số 518 Võ Văn Kiệt, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh bị nghiêng, đe dọa đến tính mạng và tài sản của hàng chục hộ dân.
Ubnd quận 1 đã tổ chức lực lượng khẩn trương di rời và bố trí nơi ở tạm cho các hộ dân.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân quận 1 bố trí 38 hộ dân thuộc chung cư 518 Võ Văn Kiệt về ở các căn hộ thuộc các quận 1, quận 4, Bình Thạnh, huyện Bình Chánh. Lực lượng chức năng hỗ trợ người dân di rời.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân quận 1 cho biết có hai phương án xử lý đối với chung cư bị nghiêng này.
Thứ nhất, gia cố, khắc phục tình trạng sụt lún. Giải pháp thứ hai là phá bỏ chung cư, xây mới.
Chung cư 518 Võ Văn Kiệt được xây dựng trong giai đoạn năm 1996 đến năm 1999.
Tình trạng sụt lún xảy ra gần đây buộc chính quyền địa phương và Sở Xây dựng thành phố phải kiểm định lại chất lượng chung cư.
Kết quả cho thấy chung cư này bị nghiêng 45 cm và có thể sập bất cứ lúc nào.
Cái đội mà dọn nhà.
Đã sắp xếp chỗ ở qua bên 212 Nguyễn Trãi á, là nhà nước lo hết luôn rồi đó.